Đã không mỉm cười với Đức, nhưng Đức nhìn thế giới theo một cách rất riêng, tràn ngập tình yêu và sự tươi mới.
Tất cả những cảm nhận về cuộc sống của em được thể hiện qua những bức tranh đầy màu sắc.
Giống như Đức, các trẻ em ở đây đã nhìn cuộc sống theo cách của riêng mình.
Em thích vẽ tranh về quả này.
Sau đó là về cái bát.
Em thích với ô tô hoặc là điện thoại.
Tò he không phải là dạy vẽ theo kiểu sao chép như chúng tôi dạy các con là vẽ cái bàn hay là cái ghế hay là vẽ chân dung.
Mà tò he là vẽ theo một cái ý tưởng, đưa ra một cái ý tưởng cho các con tưởng tượng các con vẽ. Đấy cũng là ví dụ.
Cái thứ hai nữa là khi Tò He đến đây thì ngoài cái sân chơi.
Cho các con được vẽ, được chơi, được thay đổi không khí mà một số con lại còn được thêm thu nhập.
Thành ra là chúng tôi rất là khuyến khích và rất là vui.
Từ khi chuyển đổi sang mô hình doanh nghiệp xã hội, Tò He đã mang cơ hội trải nghiệm nghệ thuật tới hơn 2.000 trẻ em thiệt thòi.
Tại 22 trung tâm bảo trợ xã hội, trường tiểu học, tổ chức hơn 1.000 buổi chơi trải nghiệm về tạo hình, hội họa.
Đó chính là nỗ lực của những doanh nghiệp xã hội như Tò He.
Góp phần giúp đỡ những trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt trong cuộc sống.
Vâng, thưa bà Phạm Kiều Oanh, qua phóng sự vừa rồi thì bà đánh giá như thế nào về hiệu quả của những mô hình doanh nghiệp xã hội như là Tò He?
Tò he là một trong những cái lứa đầu tiên mà được chính thức công nhận và ươm tạo đầu tiên.
Với cái dưới một cái danh hiệu là doanh nghiệp xã hội ở Việt Nam vào năm 2000.
Vào cái thời điểm 2009, khi mà Tò He đưa ra cái mô hình là một cái doanh nghiệp mà lại giúp cho cái chuyện là nâng cao cái đời sống.
Cũng như là phát triển trí tuệ cho trẻ em thông qua các hình vẽ và sản xuất ra những cái sản phẩm rất là dễ thương như vậy.
Thì nó cũng là một cái điều bất ngờ rất là lớn đối với cộng đồng.
Bởi vì trước đây thì thường là những cái sản phẩm như tranh vẽ của các cháu mồ côi hoặc khuyết tật thì thường nó chỉ mang tính chất từ thiện là chính. Và sau những cái buổi.
Sinh hoạt đó thì những tranh vẽ đó không được sử dụng nữa.
Và đấy là một cái sự lãng phí rất lớn, và Tò He đã nhìn thấy cái cơ hội để có thể duy trì phát triển những sân chơi cho các cháu một cách bền vững hơn.
Thông qua một mô hình kinh doanh là doanh nghiệp xã hội Tò He.
Và từ năm 2009 đến nay thì Tò He đã phát triển liên tục và đến bây giờ thì đã trở thành một trong những doanh nghiệp hàng đầu về doanh nghiệp xã hội Việt Nam.
Kể cả phát triển cả về mặt mang lại cái tác động cho hàng nghìn những trẻ em mồ côi, những cái trẻ em khuyết tật ở trên địa bàn cả nước. Cũng.
Là Tò He đã có chứng minh được rằng là cái mô hình kinh doanh vì cộng đồng như vậy là hoàn toàn có thể làm được.
Và các bạn có thể phát triển được cả về mặt kinh doanh lẫn về mặt tác động xã hội.
Thì đấy là một trong những cái dấu hiệu rất đáng mừng cho cái sự phát triển của doanh nghiệp xã hội Việt Nam.
Vâng, những năm gần đây thì chúng ta nghe tới khái niệm doanh nghiệp xã hội và doanh nghiệp vì cộng đồng nhiều hơn.
Tuy nhiên, những khái niệm này còn tương đối mới mẻ.
Bà có thể chia sẻ cụ thể hơn với chúng tôi về những khái niệm doanh nghiệp cộng đồng và doanh nghiệp vì xã hội. Doanh nghiệp xã hội đó là những cái mô hình kinh doanh, có nghĩa rằng là họ vẫn phải dựa trên cái cơ sở là họ có những cái sản phẩm hoặc những dịch vụ cung cấp cho một cái nhóm đối tượng khách hàng nhất định. Tuy nhiên thì cái hoạt động kinh doanh của họ thì thông qua hoạt động kinh doanh đó mà họ có thể góp phần giải quyết một cái vấn đề xã hội hoặc là môi trường nào đó. Thì hầu hết các doanh nghiệp xã hội đều có một cái sứ mệnh nhất định của mình. Có những đơn vị thì làm việc trong lĩnh vực giáo dục, có những đơn vị thì lại làm việc.
Họ có thể đưa ra những cái sản phẩm dịch vụ, mình nói ví dụ như là cung cấp những cái điện năng lượng mặt trời.
Hay là bằng năng lượng gió chẳng hạn, để thay thế dần những cái năng lượng sử dụng hóa thạch hiện nay.
Thì đấy đều là những cái mô hình doanh nghiệp xã hội.
Vâng, khái niệm về trách nhiệm xã hội đang được nhắc tới ngày càng nhiều hơn trong bối cảnh hội nhập sâu rộng như hiện nay.
Vậy thì quan điểm của bà như thế nào về trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp?
Và việc thực hiện trách nhiệm xã hội trong quá trình hội nhập và cạnh tranh ngày càng sâu rộng.
Hiện giờ thì xu hướng chung trên cả thế giới cũng như Việt Nam thì cái trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp.
Thì là một cái việc mà gần như là doanh nghiệp nào cũng phải tính đến.
Bởi vì là nếu như mà không tuân thủ cái trách nhiệm xã hội đó thì bản thân họ sẽ gặp rất nhiều vấn đề.
Khi mà họ muốn bán hàng ra các thị trường, đặc biệt những thị trường châu Âu hay là thị trường.

Thì khi mà một cái doanh nghiệp mà không đạt được những cái điều kiện nhận lý nhất định thì doanh nghiệp đó sẽ gặp khó khăn.
Và cái việc mà có thể huy động những cái sự tham gia của cộng đồng cũng như đóng góp lại cho cộng đồng.
Cũng là một cái trách nhiệm hiện giờ doanh nghiệp ở Việt Nam cũng đang theo đuổi.
Tuy nhiên ở đây tôi chỉ muốn nói một chút thôi là so với cái sự so sánh, doanh nghiệp nào thì cũng cần phải có trách nhiệm xã hội.
Nhưng doanh nghiệp xã hội thì họ không chỉ dừng lại ở cái trách nhiệm xã hội đó.
Mà bản thân họ coi cái sứ mệnh mà giải quyết một cái vấn đề xã hội.
Hay môi trường nó được đưa vào trong cái chiến lược kinh doanh, trong cái giá trị của chính cái doanh nghiệp đó.
Và nó được trở thành một phần của cái mô hình kinh doanh của họ.
Vậy thì cụ thể những cái trách nhiệm đối với xã hội của doanh nghiệp là gì ạ?
Đối với doanh nghiệp xã hội thì cái trách nhiệm của doanh nghiệp thì những cái mà gọi là tác động xã hội.
Mà doanh nghiệp có thể mang lại cho cộng đồng thì thông thường nó sẽ nằm ở một số cái mảng việc.
Thứ nhất là doanh nghiệp xã hội tạo ra cơ hội để có thể là tạo ra việc làm.
Cũng như cơ hội hòa nhập cho những cái nhóm đối tượng mà gặp khó khăn hoặc yếu thế trong cuộc sống.
Cái nhóm thứ hai mà cái tác động thứ hai mà doanh nghiệp xã hội mang lại cho cộng đồng.
Đó là cái việc cung cấp các sản phẩm và các dịch vụ mà cho những cộng đồng yếu thế.
Mà những doanh nghiệp thông thường họ thường là họ không đáp ứng được.
Tôi nói ví dụ như là gần đây chúng tôi có hỗ trợ cho một cái doanh nghiệp mà làm về cái tuốc bin gió.
Thì để cung cấp điện lưới tại những cái vùng mà hiện giờ bà con chưa có cái điện lưới để đến được.
Hoặc là doanh nghiệp xã hội có thể cũng là những cái người tiên phong để mà đưa ra những cái sáng kiến.
Giải quyết những vấn đề của thị trường nhưng các doanh nghiệp thông thường họ chưa để ý đến.
Tôi nói ví dụ như trong lĩnh vực về bảo vệ môi trường, trong lĩnh vực về xử lý rác thải, năng lượng mới.
Thì doanh nghiệp xã hội là những người tiên phong đi trong cái hướng đó.
Thì ít nhất chúng ta có thể nhìn thấy là cái tác động của doanh nghiệp xã hội nó nằm ở ba cái yếu tố đó.
Hiện nay thì có một nhóm những cái doanh nghiệp họ đang mong muốn xây dựng theo cái hướng là doanh nghiệp.
Vì cộng đồng, doanh nghiệp vì xã hội.
Vậy thì khi mà họ hướng tới hoặc là đưa cái mục tiêu trách nhiệm xã hội của mình lên cao hơn ạ.
Thì đâu là những cái lợi ích mà họ đạt được?
Chúng ta sẽ nhìn thấy ngày càng nhiều hơn những cái doanh nghiệp mà đang làm trong cái lĩnh vực như thế này.
Hiện giờ chính sách của Việt Nam thì chưa có cái lợi ích về mặt tài chính trực tiếp ngay lập tức.
Ví dụ như là miễn giảm thuế vân vân thì chúng ta chưa có cái chính sách như vậy.
Tuy nhiên thì họ sẽ có được, thứ nhất là họ sẽ có được sự ủng hộ của khách hàng.
Sự ủng hộ của những cái đối tác kinh doanh.
Cũng là cái cơ hội để họ tiếp cận những cái nguồn tài chính tương đối là linh hoạt.
Và nó mang cái nó mềm hơn so với cả cái thị trường tài chính thông thường.
Bởi chúng ta đang xuất hiện một cái dòng tiền rất lớn đến từ cái nhóm đối tượng gọi là những nhà đầu tư tạo tác động.
Từ các nước chung quanh để mà có thể hỗ trợ phát triển các doanh nghiệp tái tác động ở Việt Nam.
Và một cái điều nữa là.
Hiện giờ thì sự phát triển của doanh nghiệp xã hội cũng như là doanh nghiệp tác động.
Thì nó đang thu hút rất nhiều các bạn trẻ.
Và đấy cũng là một cái nguồn nhân lực rất là lớn cho doanh nghiệp trong thời gian tới.
Bên cạnh đó thì có một số ý kiến cho rằng là có một bộ phận doanh nghiệp đang sử dụng cái mác của mình.
Đó là một doanh nghiệp vì cộng đồng để có thể làm đánh bóng tên tuổi.
Hoặc là vì lợi ích nhiều hơn là thực sự hỗ trợ cho cộng đồng hoặc là tạo tác động ạ?
Thì không biết là chị chia sẻ như thế nào về điều này?
Cái điều này thì tôi.
Chúng tôi thiết nghĩ rằng là hiện giờ nhà nước cũng bắt đầu đã có luật.
Đã có một số những cái nghị định.
Và cũng như là bản thân cộng đồng sẽ có những cái phản hồi.
Đối với cả những cái doanh nghiệp mà lợi dụng như vậy.
Còn đa mình chúng ta phải theo chúng tôi tin tưởng là đa phần các doanh nghiệp.
Đều khi mà họ đã đưa ra cái mục tiêu đó, họ chia sẻ với cộng đồng.
Thì đa phần các doanh nghiệp đều thực sự là có cái mong muốn.
Và có cái kế hoạch, cũng có cái chiến lược để có thể triển khai cái chuyện đó một cách thực chất.
Đối với những doanh nghiệp.
đối với những doanh nghiệp
doanh nghiệp xã hội hoặc là những doanh nghiệp vì cộng đồng hoặc doanh nghiệp tạo tác động
Thì trong cái bối cảnh hội nhập thì đâu là những cái khó khăn và thuận lợi của nhóm doanh nghiệp này?
Hiện giờ cái xu hướng chung của thế giới, nếu chúng ta đi thăm, đi qua rất là nhiều các nước.
Chúng ta thấy rằng là rất nhiều các bạn trẻ, rất nhiều các cơ quan tổ chức của nhà nước.
Của cả các chính quyền ở các quốc gia hay là các tổ chức thì đều tổ chức phát triển xã hội nói chung.
Đều đang rất là muốn thúc đẩy cái sự phát triển của những hoạt động kinh doanh mà phục vụ cho cộng đồng.
Thì đấy cũng là một cái trào lưu rất lớn trong giai đoạn này.
Đấy là cái cơ hội cho tất cả các bạn trẻ, cho tất cả các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Mà có hướng để có cái định hướng tạo ra tác động cho cộng đồng.
Tuy nhiên thì nó cũng sẽ có một vài cái thách thức, bởi vì là thực ra mà làm kinh doanh.
Thì cũng đã rất là khó khăn rồi.
Nhưng mà làm kinh doanh mà lại hướng có thêm một cái giá trị, một cái trách nhiệm nữa.
Đó là tạo ra những cái giá trị cho cộng đồng nữa thì nó đòi hỏi doanh nghiệp còn phải rất là khéo léo.
Trong cái việc là thiết kế.
Cái mô hình kinh doanh của mình làm sao mà vừa kinh doanh mà lại không phải chỉ là không xâm hại đến.
Đến xã hội hay môi trường mà còn phải tạo ra những cái giá trị tốt đẹp từ đó nữa.
Hiện giờ chúng ta nhìn những cái doanh nghiệp thành công trên thế giới thì họ đều biết cách tận dụng.
Những cái thách thức đó và trên thế giới thì hiện nay thì hầu hết những doanh nghiệp dẫn đầu.
Thì đều đang cố gắng để giải quyết các vấn đề của cộng đồng.
Nhiều hơn là chỉ đáp ứng cái nhu cầu của cộng đồng.
Vâng, vậy thì để có thể tận dụng được những cái cơ hội và hạn chế những cái thách thức ạ.
Thì các cái doanh nghiệp xã hội, doanh nghiệp vì cộng đồng tại Việt Nam cần phải chuẩn bị như thế nào?
Để trong cái quá trình hội nhập thì họ có thể phát triển một cách tốt nhất.
Để mà có thể tham gia cái sân chơi quốc tế một cách nó hiệu quả thì bản thân doanh nghiệp cũng sẽ cần.
Phải nâng cao cái năng lực của mình, làm tốt hơn, tuân thủ những cái quy định, quy luật của cái sân chơi chung.
Về đa phần doanh nghiệp của Việt Nam thì phát triển khá là tự phát.
Chính vì thế mà khi mà chúng ta xuất khẩu hàng hóa ra nước ngoài thì chúng ta gặp rất nhiều rào cản kỹ thuật.
Chúng ta sẽ cần phải có cái cơ hội giao lưu và chia sẻ nhiều hơn nữa với cả bạn bè ở các nước quốc tế.
Để có thể là cùng nhau chung tay để giải quyết cái vấn đề không chỉ nằm ở trong từng nước mà là vấn đề chung của cả khu vực.
Chúng tôi chỉ nói ví dụ như là những vấn đề về an ninh lương thực, vấn đề về nông nghiệp bền vững.
Vấn đề về giải quyết cái vấn đề trào lưu du lịch cộng đồng hiện nay.
Đó là những cái cơ hội cũng là vừa là vấn đề nhưng vừa là cái cơ hội của các nước ASEAN.
Của các nước trong châu Á mà tất cả các doanh nghiệp chúng ta đều có cơ hội.
Để cùng nhau hợp tác và giải quyết vấn đề này.
Trong bối cảnh mà chúng ta đang nhắc tới ngày càng nhiều hơn tới khái niệm phát triển bền vững.
Đặc biệt là phát triển kinh tế một cách bền vững.
Thì vai trò của các doanh nghiệp xã hội và doanh nghiệp vì cộng đồng ngày càng lớn hơn.
Chúng ta rất kỳ vọng vào sự phát triển của nhóm doanh nghiệp này tại Việt Nam.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn bà Phạm Kiều Oanh đã dành thời gian và chia sẻ với chương trình ngày hôm nay.
Xin cảm ơn chị.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi xin được khép lại tại đây.
Xin thân ái kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.